Ngày 6 tháng 12 tại Hà Nội, Văn phòng Chủ tịch nước phối hợp với Bộ Ngoại giao tổ chức lễ trao quyết định.
Bổ nhiệm đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh dự và trao quyết định cho các đại sứ.
Chúc mừng 16 đại sứ được cử đi nhận nhiệm kỳ mới, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh bày tỏ tin tưởng.
Các đại sứ sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ, tận dụng mọi thời cơ và vượt qua mọi thách thức, thực hiện thắng lợi trọng trách Đảng và Nhà nước giao phó.
Năm 2020, Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Do đó, các đại sứ cần bám sát các nhiệm vụ then chốt, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, tranh thủ tối đa các nguồn lực bên ngoài.
Kiên quyết kiên trì đấu tranh, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ, nâng cao vị thế và uy tín của Việt Nam.
Bên cạnh đó, Phó Chủ tịch nước mong muốn các đại sứ phát huy tinh thần chủ động, tích cực trong công tác và tìm ra cách làm mới.
Sáng tạo, góp phần đưa quan hệ Việt Nam và các đối tác đi vào chiều sâu ổn định, tham mưu cho Đảng, Nhà nước xử lý các vấn đề đối ngoại.